Sau lễ đón chính thức, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cùng Chủ tịch Quốc hội Vương quốc Campuchia Samdech Khuon Sudary đã thăm phòng truyền thống Quốc hội Việt Nam và ký sổ vàng lưu niệm.
Tiếp đó, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ tiến hành hội đàm với Chủ tịch Quốc hội Vương quốc Campuchia Samdech Khuon Sudary.
Đây là chuyến thăm nước ngoài đầu tiên của bà Samdech Khuon Sudary trên cương vị Chủ tịch Quốc hội Vương quốc Campuchia ngay sau khi nước này tổ chức cuộc bầu cử Quốc hội khóa 7 và kiện toàn bộ máy lãnh đạo mới vào tháng 8 năm 2000.
Chuyến thăm chính thức Việt Nam của Chủ tịch Quốc hội Samdech Khuon Sudary là hoạt động chính trị đối ngoại quan trọng giữa Quốc hội Việt Nam và Quốc hội Campuchia, diễn ra trong bối cảnh quan hệ hai nước tiến triển tích cực.
Khẳng định chủ trương nhất quán của Đảng, Nhà nước ta luôn coi trọng, dành ưu tiên hàng đầu cho việc củng cố và phát triển mối quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài với Campuchia nói chung và giữa hai quốc hội nói riêng.
Khẳng định sự ủng hộ của Việt Nam đối với Campuchia và Đảng Nhân dân Campuchia trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Chuyến thăm là dịp để hai bên trao đổi, thảo luận về những kết quả hợp tác thời gian qua giữa hai đảng, hai nước, hai quốc hội, trao đổi về tình hình quốc tế, khu vực, những vấn đề có tác động đến an ninh, ổn định, phát triển của mỗi nước và những nội dung biện pháp định hướng nhằm thúc đẩy quan hệ Việt Nam Campuchia đi vào chiều sâu, thiết thực, hiệu quả trên các lĩnh vực, trong đó có hợp tác giữa nghị viện hai nước trên khuôn khổ song phương và đa phương.

ban thẩm tra tư cách đại biểu đại hội thông qua chương trình làm việc và quy chế của đại hội trình bộ quốc phòng tổ chức gặp mặt báo chí giới thiệu gặp mặt báo chí giới thiệu gặp mặt báo chí giới thiệu gặp mặt báo chí giới thiệu